Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, vùng áp thấp phía Tây vẫn là hình thế thời tiết chính chi phối.
Nhưng cường độ không còn mạnh như 2 ngày qua.
Vì thế ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái và Lào Cai.
Trời vẫn có nắng nóng nhưng mức nhiệt giảm nhẹ, còn 36 ba mươi tám độ.
Còn đối với các tỉnh thành phố khu vực phía Đông Bắc Bộ, sau 8 giờ trời cũng chuyển nắng đều.
Và ngưỡng nhiệt cao nhất cho ngày hôm nay sẽ giao động từ 31 đến 34 độ.
Dù không đạt ngưỡng nắng nóng nhưng trời cũng khá oi nóng.
Thấp nóng không còn phát triển nhưng nó vẫn còn mạnh.
Vì thế ngay từ sớm, nó đã tạo ra hiệu ứng gió phơn tác động đến miền Trung.
Làm cho cả dọc miền Trung từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Ngay từ sáng sớm trời đã chuyển sang trạng thái ít đến quang mây.
Dưới cái nóng sớm và gió phơn mạnh nên trong ngày hôm nay.
Ở khu vực Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn xảy ra nắng nóng gai gắt với mức nhiệt cao là 36 ba mươi chín độ.
Còn với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên, hôm nay vẫn có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gai gắt với ngưỡng nhiệt giao động trong khoảng từ 35 đến 38 độ.
Các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận cũng có nắng sớm.
Với mức nhiệt ngày hôm nay duy trì trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Ở phía Nam, Tây Nguyên và Nam Bộ cũng đón ngày mới với tình trạng ít đến quang mây.
nắng ngay từ giờ và dự báo
Và dự báo sẽ còn duy trì đến tận 18 giờ chiều.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều duy trì mức cao.
Với khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ phổ biến ở mức 33 ba mươi năm độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ trời nắng nóng diện rộng với ngưỡng nhiệt cao 34 ba mươi bảy độ.
Trên biển, khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ, vùng biển phía Tây.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa là những vùng.
Có gió nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao trên 2 mét và biển động.
Khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 3.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.